Trong khuôn khổ chuyến thăm cấp nhà nước tới Cộng hòa Dân chủ Liên bang Ethiopia, sáng nay theo giờ địa phương.
Tức chiều cùng ngày theo giờ Hà Nội, tại thủ đô Addis Ababa.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có cuộc hội kiến với bà Keria Ibrahim, Chủ tịch Thượng viện Ethiopia.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang bày tỏ vui mừng lần đầu tiên đến thăm Ethiopia.
Cảm ơn sự đón tiếp nồng hậu của lãnh đạo và nhân dân Ethiopia.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định Việt Nam luôn coi trọng việc duy trì quan hệ hữu nghị truyền thống.
Và thúc đẩy hợp tác nhiều mặt với Ethiopia, đề nghị Thượng viện Ethiopia tích cực ủng hộ.
Và khuyến khích các chính sách mở cửa của chính phủ Ethiopia.
Tạo điều kiện thuận lợi để các doanh nghiệp Việt Nam tìm kiếm cơ hội hợp tác đầu tư tại Ethiopia.
Trong các lĩnh vực Việt Nam có thế mạnh và kinh nghiệm như nông nghiệp, thương mại, viễn thông, hàng không, xây dựng thủy điện vừa và nhỏ.
Về hợp tác liên nghị viện.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị các cơ quan nghị viện hai nước thúc đẩy mạnh mẽ hoạt động trao đổi đoàn các cấp.
Phối hợp và ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn quốc tế và khu vực.
Đặc biệt giữa các ủy ban của hai quốc hội nhằm trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm, lập pháp và giám sát.
Đồng thời tăng cường vai trò của hai quốc hội trong việc thúc đẩy thực hiện hiệu quả các hiệp định.
Thỏa thuận mà hai nước đã ký, góp phần thúc đẩy quan hệ hợp tác song phương.
Chủ tịch Thượng viện Keria Ibrahim.
Nhiệt liệt chào mừng Chủ tịch nước Trần Đại Quang và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam thăm cấp nhà nước đến Ethiopia.
Bày tỏ ngưỡng mộ nhân dân Việt Nam trong cuộc đấu tranh giành độc lập dân tộc trước đây.
Cũng như những thành tựu to lớn đạt được trong xây dựng và phát triển đất nước ngày nay.
Chủ tịch Thượng viện Keria Ibrahim bày tỏ ấn tượng với sự phát triển kinh tế nhanh và ổn định của Việt Nam trong thời gian qua.
Là nước xuất khẩu hàng đầu thế giới về nông sản như gạo, cà phê.
Mong muốn Việt Nam chia sẻ kinh nghiệm.
Phát triển kinh tế, nhất là trong lĩnh vực Việt Nam có kinh nghiệm và trình độ cao như nông nghiệp, nuôi trồng thủy sản.
Chủ tịch Thượng viện Keria Ibrahim khẳng định.
Với vị trí là thủ đô của châu Phi, cửa ngõ của khu vực sừng châu Phi.
Ethiopia sẵn sàng là cầu nối cho các doanh nghiệp Việt Nam đầu tư kinh doanh tại châu Phi.
Trên tinh thần đó, đề nghị Việt Nam mở lại đại sứ quán tại Addis Ababa.
Để tăng cường hợp tác song phương cũng như hợp tác giữa Việt Nam và Liên minh châu Phi.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước Trần Đại Quang trân trọng chuyển lời của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Mời Chủ tịch Thượng viện Keria Ibrahim thăm chính thức Việt Nam và bà Keria Ibrahim đã vui vẻ nhận lời.